Tìm thấy hộp đen của máy bay Tu-154 gặp nạn tại Biển Đen. Thổ Nhĩ Kỳ bắt đầu xét xử những người tham gia đảo chính. Sáng 27 tháng 12 tại Hà Nội, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Chủ tịch Hội đồng Quốc phòng và An ninh, thống lĩnh các lực lượng vũ trang đã tới dự và phát biểu động viên, chỉ đạo tại Hội nghị Công an Toàn quốc lần thứ 72. Hội nghị lần này nhằm tổng kết đánh giá tình hình kết quả các mặt công tác công an và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2016, triển khai nhiệm vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự và phát động phong trào thi đua năm 2017 trong lực lượng công an nhân dân với khẩu hiệu đổi mới, chủ động, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Đánh giá khái quát những thành tích của lực lượng công an trong năm 2016, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận nỗ lực của các cán bộ chiến sĩ trong công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Trong đó nổi bật là bảo vệ thành công Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12, bầu cử Quốc hội khóa 14 và Hội đồng nhân dân các cấp.
Nhiệm kỳ 2016-2021, Chủ tịch nước lưu ý lực lượng Công an Nhân dân phải hết sức chăm lo xây dựng bản lĩnh chính trị vững vàng.
Tinh thần cảnh giác cách mạng, lòng trung thành tuyệt đối với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Chủ tịch nước đề nghị lực lượng Công an Nhân dân phát huy sức mạnh tổng hợp, xây dựng thế trận an ninh nhân dân.
Tranh thủ sự đồng tình và ủng hộ của nhân dân, củng cố mối quan hệ đoàn kết, ủng hộ phối hợp chặt chẽ với các ngành các cấp.
Đồng thời mở rộng hợp tác quốc tế, coi đây là mặt trận bảo vệ an ninh trật tự từ xa.
Vĩnh Phúc phải được coi là nơi khởi nguồn của đổi mới sáng tạo trong nông nghiệp nông thôn cũng như xây dựng đô thị.
Cần phải nói đi đôi với làm để tạo dựng niềm tin cho doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Tuy vậy, nhà đầu tư cũng cần phải có cam kết cụ thể là làm gì để nâng cao kim ngạch phát triển kinh tế tại tỉnh.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại hội nghị xúc tiến đầu tư vào tỉnh Vĩnh Phúc năm 2015.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng nhấn mạnh Vĩnh Phúc được quy hoạch vùng thủ đô có nhiều danh lam thắng cảnh.
Có những điều kiện cơ bản đã được xử lý giải quyết mà ít có nơi nào có được thuận lợi như thế.
Vì thế Vĩnh Phúc còn nhiều tiềm năng lợi thế chưa khai thác hết.
Thủ tướng yêu cầu tỉnh cần có tầm nhìn đưa Vĩnh Phúc phát triển đúng tiềm năng thế mạnh vốn có của tỉnh.
Trung tâm kinh tế động lực Bắc Bộ và cả nước, một thành phố công nghiệp dịch vụ.
Một điểm đến hấp dẫn cho các nhà đầu tư.
Chiêu khách và những ý tưởng sáng tạo.
Và tôi đề nghị Vĩnh Phúc phải được coi là nơi khởi nguồn của đổi mới, sáng tạo trong nông nghiệp, nông thôn cũng như xây dựng thành phố của chúng ta.
Việc đổi mới toàn diện là rất quan trọng, điểm chính là phải tạo niềm tin để đầu tư mạnh mẽ vào Vĩnh Phúc.
Phải làm tốt quy hoạch, kế hoạch, chiến lược.
Chúng ta phát triển bền vững, không mâu thuẫn với nhau trong phát triển.
Mâu thuẫn phát triển nhanh tốc độ cao mà không quy hoạch tốt, dễ chồng chéo mâu thuẫn nhau.
Cái này tôi tin là quý vị có thể làm tốt việc này.
Mà đó chính là cái việc lãnh đạo quản lý của nhà nước.
Thủ tướng đề nghị Vĩnh Phúc cần thực hiện nghiêm túc tinh thần chính quyền liêm chính, kiến tạo phát triển, chủ động đồng hành cùng doanh nghiệp.
Tại hội nghị.
Lãnh đạo tỉnh đã cam kết hỗ trợ nhiều chính sách khuyến khích nhà đầu tư, doanh nghiệp khi thực hiện các dự án đầu tư trên địa bàn tỉnh.
Chiều nay ngày 27 tháng 12, đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đã có buổi làm việc thông báo kết quả kiểm tra việc lãnh đạo chỉ đạo nghiên cứu.
Quán triệt, cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng gắn với tiếp tục thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay và chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh của Ban Cán sự Đảng Kiểm toán Nhà nước.
Theo báo cáo của đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị.
Năm 2016, Ban cán sự Đảng và Ban Thường vụ Đảng ủy Kiểm toán Nhà nước.
Đã thường xuyên phối hợp tốt trong lãnh đạo, chỉ đạo, quán triệt và tổ chức thực hiện các nghị quyết, chỉ thị, quy định, quyết định của Đảng.
Trong quá trình thực hiện, Đảng bộ Kiểm toán Nhà nước đã có những cách làm.
Hay, sáng tạo, nhận thức đúng tầm quan trọng của việc tổ chức học tập, quán triệt, tuyên truyền.
Triển khai thực hiện các nghị quyết chỉ thị của Đảng gắn với công tác chuyên môn.
Đoàn kiểm tra đánh giá, sau một năm thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Đảng bộ Kiểm toán Nhà nước đã có sự chuyển biến tích cực từ nhận thức đến hành động.
Tuy nhiên, bên cạnh những ưu điểm vẫn bộc lộ một số hạn chế như việc xây dựng kế hoạch.
Chương trình hành động vẫn mang tính hình thức, còn né tránh, ngại va chạm trong tự phê bình và phê bình.
Theo tinh thần nghị quyết Trung ương 4 khóa 11.
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng yêu cầu trong thời gian tới, cán bộ công chức ngành kiểm toán nhà nước.
Phải xác định được trọng tâm, trọng điểm trong công tác chuyên môn đi liền với phục vụ mục tiêu chính trị.
Tăng cường các cuộc kiểm toán nhằm kịp thời phát hiện ra các kẽ hở trong chính sách nhà nước, góp phần giảm thiểu thất thoát, lãng phí.
Đồng chí lưu ý, Ban cán sự Đảng Kiểm toán Nhà nước cần chú trọng hơn nữa công tác đào tạo, xây dựng đội ngũ kiểm toán.
Công minh, chính trực, nghệ tinh, tâm sáng gắn với việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng.
Sáng nay tại Hà Nội, Đảng ủy khối Doanh nghiệp Trung ương tổ chức tổng kết cuộc vận động Người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc.
Việt Nam chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cho biết, qua 7 năm triển khai thực hiện cuộc vận động.
Đảng ủy trực thuộc đã tập trung chỉ đạo doanh nghiệp, các tổ chức đoàn thể thực hiện tốt cuộc vận động.
Tạo động lực mạnh mẽ đối với các doanh nghiệp và người lao động trong việc thay đổi thói quen mua sắm.
Theo hướng ngày càng quan tâm lựa chọn hàng hóa, dịch vụ sản xuất trong nước.
Toàn khối đã có hàng ngàn công trình sản phẩm mới bằng sức lao động, máy móc, thiết bị.
Nguyên liệu trong nước, tiết kiệm hàng nghìn tỷ đồng trong quá trình đầu tư mua sắm.
Đây là thành quả của các doanh nghiệp ngân hàng trong khối trong tiến trình hội nhập quốc tế, là cơ sở.
Để doanh nghiệp Việt và hàng Việt từng bước khẳng định vị thế trên thị trường trong nước và thế giới.
Đồng thời cũng chính là kết quả của sự nỗ lực phấn đấu vượt qua khó khăn của trên 1 triệu lao động trong khối.
Dịp này, Đảng ủy khối doanh nghiệp Trung ương đã phát động ủng hộ đồng bào miền Trung và Nam Trung Bộ.
Khắc phục hậu quả do lũ lụt gây ra. Tổng số tiền ủng hộ đạt hơn 38 tỷ đồng.
Cùng chuyển đến với một thông tin về kinh tế.
Tại hầu hết các siêu thị, cửa hàng hiện nay đều đã chuẩn bị nguồn hàng dồi dào.
Để phục vụ cho nhu cầu mua sắm của người tiêu dùng.
Năm nay thì các sản phẩm hàng hóa trong nước đang thu hút được sự quan tâm chú ý của người tiêu dùng.
Nhờ sự đa dạng về mẫu mã, chủng loại cũng như là chất lượng.
Một khu vực rộng lớn dành riêng cho hàng Việt.
Các băng rôn, khẩu hiệu khuyến khích người tiêu dùng.
Người mua sắm nhộn nhịp cả những ngày thường và những ngày cuối tuần.
Là không khí dễ nhận thấy tại các siêu thị tại thủ đô Hà Nội trong những ngày này.
Tôi thấy là hàng Việt Nam thì vô cùng đa dạng và người Việt Nam thì nên dùng hàng Việt Nam.
Tôi chọn dùng đồ Việt Nam.
Hàng Việt Nam so với năm trước đây thì là nó cũng rất là tốt.
Chất lượng của nó thì cũng rất là đảm bảo.
Giá cả thì nó cũng hợp lý.
Tôi thấy hàng hóa năm nay cũng khá là phong phú và đa dạng về chủng loại.
Về mẫu mã, về chất lượng thì cũng khá là yên tâm.
Bởi vì gần như là cũng được siết chặt và đảm bảo hơn nhiều.
Về giá cả thì cũng không có gì thay đổi mấy so với ngày thường.
Hàng hóa của Việt Nam dùng thì vẫn cảm thấy là nó đảm bảo hơn, tin tưởng hơn.
Tại các siêu thị trên địa bàn thành phố Hà Nội, công tác chuẩn bị cho các loại hàng hóa.
Nhân dịp Tết Đinh Dậu cũng đã hoàn tất.
Theo các đơn vị cung ứng hàng hóa, dịp Tết năm nay.
Số lượng sản phẩm hàng hóa Việt Nam phục vụ người tiêu dùng tăng khoảng 30% so với năm trước.
Có những đơn vị, số lượng sản phẩm hàng hóa do Việt Nam sản xuất.
Chiếm tới 95% lượng hàng hóa hiện đang được bày bán.
Đến thời điểm hiện tại thì chúng tôi đã chốt hết các đơn hàng Tết với các nhà cung cấp.
Năm nay thì dự báo của chúng tôi là các cái đơn hàng của chúng tôi tăng 30% so với Tết 2019.
Về các cái sản phẩm về đồ uống như rượu bia, nước giải khát thì chúng tôi sẽ cho tăng lên.
Và chúng tôi vẫn tập trung vào các sản phẩm về thực phẩm thiết yếu để phục vụ cho những ngày Tết.
Như là các thực phẩm tươi sống, thế rồi các cái loại bánh kẹo hàng ngoại nhập cũng như là hàng nội địa sản xuất.
Thì chúng tôi cũng tăng cường trong những ngày Tết.
Đối với hàng Việt Nam thì hiện tại là đã được người tiêu dùng đặc biệt là yêu mến và tin tưởng.
Vì vậy mà.
Đối với hệ thống siêu thị Big C thì cũng đặc biệt quan tâm và có tới 95% các sản phẩm hàng hóa đang được bán tại Big C.
Hệ thống siêu thị Big C là hàng Việt Nam.
Và với cái sự ưu tiên về cái vị trí trưng bày cũng như là các cái chương trình khuyến mại và các cái chính sách về hỗ trợ bán với giá không có lãi.
Thì Big C cũng đặc biệt quan tâm để phát triển cái hàng tiêu dùng của người Việt Nam.
Bên cạnh đấy thì chúng tôi cũng phát triển các cái nguồn hàng đặc sản truyền thống của Việt Nam, ví dụ như.
Cam Hòa Bình, cam Hàm Yên. Năm 2016 được đánh giá là một năm khó khăn với nền kinh tế Việt Nam.
Nhưng theo khảo sát của Nielsen, một trong những công ty nghiên cứu thị trường lớn tại Việt Nam.
Mức độ lạc quan của người tiêu dùng và nhà bán lẻ vẫn được duy trì.
Tốc độ tăng trưởng tiêu dùng vẫn đang ở mức cao và dự kiến sẽ còn kéo dài đến dịp Tết sắp tới.
Hiện tại nhiều địa phương và doanh nghiệp trên cả nước đã tích cực triển khai các chương trình bình ổn thị trường các mặt hàng thiết yếu.
Đặc biệt là hàng Việt, nhằm đảm bảo cân đối cung.
Nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, cấp 10, tức là từ 75 tới 100 km một giờ, giật cấp 12, cấp 13. Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km và suy yếu dần. Đến 1 giờ ngày 28 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13,8 độ Vĩ Bắc, 114,3 độ Kinh Đông.
Cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 280 km về phía bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, 10.
Vùng nguy hiểm gió mạnh từ cấp 6 trở lên, phía bắc vị tuyến 12,5 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 113,0 độ kinh đông.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây Nam.
mỗi giờ đi được 20 km và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới, sau đó là một vùng áp thấp.
Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía bắc quần đảo Trường Sa chiều và đêm nay có gió mạnh cấp 6, 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, 9, giật cấp 10, 11.
Sóng biển cao từ 3 đến 5 mét, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Để chủ động đối phó với diễn biến của bão số 10 và mưa lũ dự kiến sẽ diễn ra.
Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia tìm kiếm cứu nạn đã ban hành công điện số 44.
Trong đó tập trung vào việc theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, kiểm đếm quản lý tàu thuyền.
Thông tin kịp thời cho chủ các phương tiện, người lao động, ngư dân đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí và diễn biến của bão để chủ động có biện pháp phòng tránh.
Tính đến 6 giờ 30 ngày 27 tháng 12, biên phòng các tỉnh ven biển từ Quảng Bình đến Kiên Giang.
Đã phối hợp với địa phương, gia đình chủ tàu, thuyền trưởng thông báo kiểm đếm hướng dẫn cho trên 60 phương tiện.
Có hơn 335.645 lao động.
Biết diễn biến, hướng di chuyển của bão để chủ động phòng tránh, thoát ra khỏi khu vực nguy hiểm.
Các địa phương chủ hồ kiểm tra đảm bảo an toàn hồ chứa, chủ động xả nước đón lũ, đặc biệt là 24 hồ chứa thủy lợi.
Đang có hiện tượng thấm qua thân đập, sạt sụt.
Kiểm tra hệ thống đóng mở cửa van, bố trí lực lượng thường trực 24 trên 24 giờ tại các hồ chứa để đảm bảo an toàn.
Đặc biệt là các hồ chứa đang có hiện tượng thấm, đã đầy nước, kịp thời báo cáo về ban chỉ đạo và các cơ quan liên quan.
Các tỉnh khu vực miền Trung cần có biện pháp đảm bảo an toàn cho diện tích lúa đã gieo xạ vụ đông xuân.
Dừng việc xuống giống đối với các diện tích còn lại thuộc các tỉnh Bình Định và Quảng Nam.
Vào những ngày cuối cùng của năm 2016, dư luận xã hội lại nóng lên trước những thay đổi.
Trong bản dự thảo tuyển sinh chính quy trình độ đại học cao đẳng nhóm ngành đào tạo giáo viên năm 2020.
Những thay đổi này được cho là bước tiến quan trọng trong việc trao quyền tự chủ cho các trường.
Từ đó nâng cao chất lượng đào tạo theo hướng phù hợp với yêu cầu của thị trường.
Trước năm 2017, điểm sàn là mức điểm xét tuyển tối thiểu do Bộ đưa ra để các trường nhận đơn xét tuyển của thí sinh.
Theo đề chung của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Căn cứ vào đây, các trường đưa ra mức điểm xét tuyển bằng hoặc cao hơn.
Như vậy, điểm sàn được coi như điều kiện cần, còn điểm trúng tuyển là điều kiện đủ để thí sinh đỗ đại học, cao đẳng.
Việc Bộ không quy định một mức điểm sàn chung cho các trường, các ngành nữa, liệu có xảy ra tình trạng loạn chất lượng?
Học sinh bỏ trường nghề để vào đại học hay phổ cập đại học như lo lắng của một số người không?
Thí sinh hiện nay thì họ rất là cân nhắc, thận trọng, rất là có ý thức trong cái việc là chọn trường, chọn ngành.
Chứ không phải là bất cứ cái ngành hoặc cái trường nào mà còn chỉ tiêu.
Vì vậy chúng ta đừng quá lo lắng về cái việc là khi chúng ta không còn cái ngưỡng chung này nữa.
Như vậy thì thí sinh thì chất lượng đào tạo trong trường sẽ giảm.
Các trường cũng không thể là giảm cái ngưỡng quá thấp được, bởi vì chính khi mà giảm ngưỡng quá thấp như vậy.
Thì xã hội cũng như thí sinh đánh giá không tốt về cái chất lượng đào tạo của trường.
Và như vậy thì lại thí sinh lại càng quay lưng so với các trường này.
Khi mà cái cơ chế về cạnh tranh ấy, tôi chỉ cần biết là trường ấy ra trường là rất nhiều người được đi làm.
Vì là các doanh nghiệp là hay vào trường ấy thì tôi sẽ vào trường ấy đông.
Và muốn được như thế thì cái chất lượng anh đào tạo phải đúng.
Thế thì mỗi trường cũng phải phấn đấu để nếu tồn tại thì phải có một cái thương hiệu nào đó.
Khi đó cái tự khắc, nếu mà cái xã hội mà nó cạnh tranh một cách lành mạnh thì tự khắc các trường bị chuyển biến cái điều đó.
Phải nói rằng là phải có cái chất lượng đầu vào tốt thì mới có thể đào tạo tốt được.
Do vậy là các trường top trên cũng trường top giữa thì sẽ có những điểm chuẩn nó tương đối, nó có thể là nó tương tự như năm ngoái.
Nhưng các trường top dưới thì họ sẽ cân nhắc, cân nhắc giữa cái chất lượng đào tạo và cái chỉ tiêu.
Bởi vì nếu không tuyển được sinh thì các trường đó cũng rất khó để có tồn tại.
Vậy thì đây là một cái bài toán của từng trường mà tôi cho rằng họ phải cân nhắc rất là kỹ.
Đừng có nghĩ rằng là khi mà bỏ điểm sàn thì có nghĩa tức là các trường tư thục và các trường dân lập thì họ sẽ lấy sinh viên với lại với ngưỡng là quá thấp.
Vì cái ngưỡng quá thấp như thế thì chúng ta biết rằng cái chất lượng đào tạo sẽ rất là thấp.
Và như vậy tức là cũng không thể đảm bảo được cái sự phát triển lâu dài của cái trường đại học.
Chúng ta biết là cái việc mà nâng cao chất lượng đào tạo đó là cái yêu cầu tối cao của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Cho nên chính vậy mà tôi nghĩ là các trường dân lập cũng không thể là lấy một cái điểm quá thấp.
Đây được cho là dấu mốc quan trọng trong việc trao quyền tự chủ cho các trường đại học.
Đồng thời nâng cao chất lượng đào tạo của Đại học Việt Nam theo hướng phù hợp với yêu cầu thị trường.
Bộ không có quy định cái ngưỡng điểm sàn chung cho tất cả các trường nữa thì bộ sẽ kiểm soát suốt cái quá trình.
Mà từ cái lúc mà trường tuyển sinh cho đến quá trình đào tạo và đến khi sinh viên tốt nghiệp ra trường.
Hiện nay thì Bộ xây dựng cái cổng thông tin tuyển sinh và ở đấy thì tất cả các trường có trách nhiệm là phải công bố công khai.
Các điều kiện đảm bảo chất lượng của từng trường, của từng ngành.
Rồi là các trường phải công bố cái chuẩn đầu ra theo cái khung trình độ quốc gia mà Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành.
Các trường phải gấp rút là tiến hành cái việc là kiểm định chất lượng của chương trình cũng như kiểm định chất lượng trường.
Các trường phải công bố cái tỷ lệ sinh viên người ra trường tìm được việc làm.
Vân. Tất cả những cái đấy để cho xã hội tăng cường cái giám sát.
Cũng như là bộ các cái chiến lược, các kế hoạch để giám sát cái chất lượng đào tạo của trường.
Tóm lại tức là bây giờ chúng ta không có đặt nặng quá nặng về cái chất lượng đầu vào.
Nhưng chúng ta sẽ kiểm soát trong suốt quá trình đào tạo.
Cho đến khi mà sinh viên tốt nghiệp tìm được việc làm.
Và như vậy thì nó thực tế hơn.
Các trường tham gia kiểm định không đạt tiêu chuẩn chất lượng sẽ bị hạn chế quyền tự chủ.
Nếu liên tục 3 năm sau đó mà vẫn không thực hiện cải tiến chất lượng để được công nhận đạt tiêu chuẩn chất lượng.
Thì sẽ bị áp dụng.
Chế tài, hạn chế hoặc đình chỉ việc tuyển sinh.
Không còn điểm sàn do Bộ quy định.
Nghĩa là các trường sẽ có quyền tự quyết định mức điểm đầu vào để lựa chọn thí sinh của mình.
Miễn là họ đã đỗ trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Điều này xét ở một góc độ nào đó thì có phần cởi mở hơn cho các trường trong công tác tuyển sinh.
Được tuyển sinh nhiều đợt trong năm.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia cho rằng không phải vì thế mà các trường ngoài công lập sẽ dễ dàng hơn trong tuyển sinh.
Nếu không có bước đột phá về đào tạo.
Sau hơn 20 năm hình thành và phát triển.
Đến nay, rất nhiều trường đại học ngoài công lập đã có trụ sở khang trang phục vụ việc giảng dạy.
Chỉ còn khoảng gần 10 trường có khó khăn về diện tích xây dựng và cơ sở hạ tầng.
Tuy được đầu tư lớn về cơ sở vật chất.
Nhưng hầu hết các trường này vẫn phải đối mặt với những thách thức không nhỏ.
Đặc biệt là định kiến từ các nhà tuyển dụng.
Cơ sở tuyển dụng thì người ta yết ngay bên ngoài là không nhận sinh viên ngoài công lập.
Ở chỗ cái tuyển dụng.
Nói rất rõ.
Lại còn có khi có công văn nữa ở các tỉnh.
Có công văn hẳn hoi cơ.
Công văn cho các nhà tuyển dụng.
Thế thì chết rồi còn gì nữa.
Người ta bỏ tiền ra đi học.
Đắt hơn là trường công.
Mà rồi cuối cùng không đi làm được.
Thì làm cái gì?
Việc chưa có được sự bứt phá trong chiến lược đào tạo.
Cộng với sự không ổn định của đội ngũ cán bộ.
Những mâu thuẫn, mất đoàn kết nội bộ nghiêm trọng. Một loạt.
Khiến xã hội có cái nhìn không thiện cảm.
Với hệ thống các trường này. Họ mâu thuẫn với.
Là vì.
Vấn đề là ăn chia thôi.
Ăn chia thôi.
Và trước khi tôi nghỉ hưu.
Tôi có quản lý một số các trường.
Thì là ví dụ như là một số trường đại học công lập.
Cũng là kiện cáo nhau.
Cũng chỉ vì vấn đề ăn chia thôi.
Ăn chia lợi nhuận.
Rồi thì người đóng góp vào.
Và người không đóng góp vào.
Vậy thì bây giờ đứng về phía nhà nước.
Chúng ta phải bảo vệ quyền lợi người đi học.
Chứ không ra phải là ra luật lệ.
Để bảo vệ cho những người đóng góp tiền vào đây.
Để kinh doanh.
Không đủ chỉ tiêu tuyển sinh.
Luôn là bài toán lớn nhất của các trường.
Đặc biệt là trường ngoài công lập.
Và giờ đây.
Lời giải cho bài toán hóc búa đó.
Không nằm ở việc kiểm soát đầu vào.
Từ cơ quan quản lý.
Mà ở chính nội dung đào tạo.
Cùng những chỉ tiêu đảm bảo chất lượng.
Mà họ sẽ phải công bố công khai và minh bạch.
Suy cho cùng.
Mục đích tất cả mọi chuyện.
Cũng là để đẩy chất lượng.
Làm sao như tôi nói nhiều lần rồi.
Kỹ sư thì ra kỹ sư.
Thạc sĩ thì ra thạc sĩ.
Tiến sĩ thì ra tiến sĩ.
Và nếu chúng ta làm được như vậy.
Thì kinh tế xã hội sẽ phát triển.
Thì việc làm sẽ nhiều hơn.
Năm 2017 sẽ là năm đẩy mạnh công tác kiểm định chất lượng giáo dục đại học.
Công khai, minh bạch các điều kiện đảm bảo chất lượng.
Và kết quả kiểm định, xếp hạng.
Trong xu thế hội nhập và quốc tế hóa.
Khi giữa các khu vực và các quốc gia có xu hướng công nhận bằng cấp của nhau.
Thì xếp hạng và kiểm định chất lượng giáo dục đại học.
Là sức ép thực sự đối với các trường đại học.
Như truyền hình nhân dân đã thông tin.
Vào sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tiến hành xét xử phúc thẩm vụ án Phạm Công Danh.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Ngân hàng Xây dựng và đồng phạm.
Phiên phúc thẩm do thẩm phán Đặng Quốc Khởi làm chủ tọa.
Hai kiểm soát viên cấp cao Nguyễn Văn Tùng và Nguyễn Đức Thái giữ quyền công tố.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo Phạm Công Danh đề nghị sự có mặt của ông Trần Hữu Thanh.
Đại diện nhóm Phú Mỹ và ông Luận.
Đại diện trực tiếp cho công ty Phương Trang để làm rõ một số vấn đề liên quan.
Vì lý do sức khỏe yếu nên bị cáo Danh cũng đề nghị luật sư bào chữa và bảo vệ quyền lợi cho bị cáo trước tòa.
Trình bày thêm về vấn đề này.
Theo đó, luật sư cho rằng sự vắng mặt của bà Phạm Thị Trang tại phiên phúc thẩm hôm nay sẽ khó làm rõ những vấn đề liên quan của vụ án.
Mặc dù bà Trang đã có giấy triệu tập của tòa cấp cao.
Tại phiên tòa, sự vắng mặt của bà Hứa Thị Phấn cũng được các luật sư có ý kiến.
Vì sẽ rất khó làm rõ một số vấn đề quan trọng trong mối quan hệ vay nợ.
Theo đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân, tại phiên phúc thẩm có 27 bị cáo kháng cáo, kháng án được đưa ra xét xử.
Trong đó có 2 bị cáo xin xét xử vắng mặt và 6 người vắng mặt không lý do.
Sau hai lần hoãn mở phiên tòa trong hai ngày 26, 27 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai đã mở lại và đưa ra xét xử vụ án buôn bán trái phép 227 bánh heroin từ Lào về Việt Nam.
Đây là vụ án về ma túy có số lượng lớn nhất từ trước tới nay trên địa bàn tỉnh Lào Cai. Khoảng 22 giờ ngày.
Ngày 22 tháng 4 năm 2015, Công an tỉnh Lào Cai bắt giữ xe ô tô mang biển số 5158 biển kiểm soát Lào.
Trên xe có ba đối tượng mang quốc tịch Lào là Hơ Lếch sinh năm 1992, Nha Ly Von sinh năm 1985 cùng trú tại huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn và Hơ Ly Dê sinh năm 1969 trú tại huyện Vang Viên, tỉnh Viêng Chăn.
Qua kiểm tra, phát hiện trên xe ô tô có 227 bánh heroin trọng lượng gần 80 kg.
Đến ngày 27 tháng 4 năm 2016, Công an tỉnh Lào Cai bắt khẩn cấp Ma Xeo Nhà, sinh năm 1982, trú tại xã Pha Long, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, là đối tượng có liên quan đến vụ án.
Tại phiên tòa, xét thấy các hành vi của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm, vi phạm pháp luật của nhà nước Việt Nam.
Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai tuyên phạt 4 bị cáo phạm tội mua bán trái phép chất ma túy, áp dụng theo khung hình phạt của Bộ Luật Hình sự, xử phạt Hơ Lếch hình phạt tử hình.
Các bị cáo Hơ Ly Dê, Nha Ly Von và Marcel Nhà tù chung thân. Đây là bản án nghiêm khắc, thích đáng dành cho những kẻ hám lợi, gieo rắc cái chết trắng trong xã hội.
Hôm nay, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường, Bộ Công an phối hợp với các đơn vị chức năng đang tiếp tục củng cố hồ sơ làm rõ trách nhiệm để xử lý theo quy định của pháp luật đối với một công ty có trụ sở tại tỉnh Đồng Nai, xả thải một lượng rất lớn chất lỏng màu đen ra sông Thị Vải.
Nguồn nước này dẫn từ hệ thống thoát nước mưa và nước thải sản xuất của công ty chảy vào hố ga nằm bên ngoài hàng rào công ty rồi theo mương thoát nước đổ ra suối dẫn ra sông Thị Vải với chiều dài khoảng 7 km.
Làm việc với lực lượng công an, đại diện công ty trên cho biết do bộ phận thân lò than hóa khí của công ty bị vỡ nên đã gây phát sinh chất lỏng thải ra môi trường.
Cơ quan chức năng đã lấy mẫu nước thải đưa đi giám định, lập biên bản vụ việc, yêu cầu công ty Park Việt Nam dừng ngay việc xả chất lỏng màu đen ra môi trường.
Đồng thời phải thu gom toàn bộ chất lỏng này đưa đi xử lý theo quy định. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Trong phần tin quốc tế, tìm thấy hộp đen của máy bay Tu-154 gặp nạn tại Biển Đen.
Thổ Nhĩ Kỳ bắt đầu xét xử những người tham gia đảo chính.
Bộ Quốc phòng Nga thông báo đã tìm thấy một hộp đen ghi lại hành trình bay của chiếc máy bay vận tải quân.
Sự Tu-154 gặp nạn 2 ngày trước, khiến toàn bộ 92 người có mặt trên máy bay thiệt mạng.
Chiếc hộp đen này được tìm thấy cách bờ biển 1.600 m và ở độ sâu là 17 m.
Chiếc hộp đen được gửi đến Moscow để tiến hành giải mã và phân tích.
Bộ Quốc phòng Nga đã cho dừng tất cả các chuyến bay của dòng máy bay Tu-154 cho đến khi hoàn tất cuộc điều tra về nguyên nhân của chiếc máy bay Tu-154 gặp nạn.
Máy bay Tu-154 là một trong những loại máy bay nổi tiếng do Nga sản xuất.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết chiếc máy bay này được sản xuất từ năm 1983 và đã có 6.689 giờ bay.
Cơ trưởng máy bay là Roman Volkov được coi là phi công hạng nhất với kinh nghiệm hơn 3.000 giờ bay.
Thi thể của ông Volkov đã được đội cứu hộ tìm thấy trong ngày 26 tháng 12.
Mỹ và Nhật Bản đã đồng ý trên nguyên tắc về việc giới hạn quyền miễn tố đối với các nhân viên dân sự làm việc trong các căn cứ quân sự Mỹ tại đất nước mặt trời mọc.
Động thái này diễn ra sau khi xảy ra vụ án mạng tại đảo Okinawa của Nhật Bản liên quan tới một cựu lính thủy đánh bộ Mỹ làm nhân viên theo hợp đồng.
Tháng 5 vừa qua, một nhà thầu của Mỹ đã bị bắt giữ do cáo buộc phạm tội sát hại một cô gái 20 tuổi.
Vụ án đã khiến Tokyo và Washington phải tìm cách định nghĩa rõ ràng khái niệm nhân viên dân sự để loại trừ những trường hợp không phải là những người có ngành nghề đặc biệt và những người là thường trú nhân ở.

Chính phủ hai nước đã thảo luận một số vấn đề liên quan đến nhân viên dân sự làm việc trong các căn cứ quân sự Mỹ tại Nhật Bản và được pháp luật bảo vệ theo thỏa thuận đã có trước đó.
Khoảng 50.000 binh sĩ của Mỹ đang đồn trú tại Nhật Bản theo thỏa thuận an ninh song phương và khoảng 7.000 công dân Mỹ đang làm việc với tư cách nhân viên dân sự theo hợp đồng tại các căn cứ quân sự của Mỹ tại nước này. I don't want to speak for
Trung Quốc đã công bố sách trắng về ngành vũ trụ Trung Quốc năm 2016, trong đó nhấn mạnh tôn chỉ cơ bản của Trung Quốc trong việc thám hiểm, phát triển.
Và tận dụng không gian vũ trụ.
Sách trắng nêu rõ chính phủ Trung Quốc coi ngành công nghiệp không gian vũ trụ là một phần quan trọng của chiến lược phát triển toàn diện của quốc gia.
Trong 5 năm tới, Trung Quốc sẽ tiếp tục tăng cường công suất cơ bản của ngành công nghiệp không gian vũ trụ, đẩy mạnh nghiên cứu các công nghệ then chốt và hàng đầu.
Trung Quốc đã thông báo kế hoạch phóng tàu thăm dò sao Hỏa đầu tiên trước năm hai nghìn.
Ngoài ra, Trung Quốc sẽ đẩy mạnh hệ thống dữ liệu cơ bản về mảnh vỡ ngoài vũ trụ.
Và mô hình chia sẻ dữ liệu nhằm mục đích cải thiện hệ thống theo dõi môi trường không gian và xây dựng hệ thống cảnh báo sớm và dự báo thảm họa.
Tòa án ở thành phố Istanbul vừa mở phiên tòa đầu tiên liên quan đến vụ đảo chính quân sự bất thành vào hồi tháng 7 vừa qua.
Gần 30 cựu quan cảnh sát, cựu sĩ quan cảnh sát đã bị đưa ra xét xử vì tình nghi là tham gia vào cuộc đảo chính này.
Đây là phiên tòa lớn nhất trong lịch sử Thổ Nhĩ Kỳ.
Với bản cáo trạng chống lại hơn 1.200 người và khoảng 41.000 người đang bị bắt giữ.
Những bị cáo này bị cáo buộc tham gia các cuộc đảo chính bất thành nhằm lật đổ Tổng thống Tayyip Erdogan hồi giữa tháng 7 vừa qua.
Nếu bị kết tội, các bị cáo sẽ phải đối mặt với mỗi người ba án chung thân.
Tám cảnh sát khác sẽ bị án từ 7 năm rưỡi đến 15 năm tù giam.
Kể từ sau cuộc đảo chính, chính quyền Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành điều tra gần 102.000 người.
Bắt giữ 41.000 người chờ xét xử và đình chỉ công tác.
Hoặc sa thải hơn 100.000 người làm việc trong các ngành.
Một ngày sau khi tràn qua Philippines gây thiệt hại nặng nề về cơ sở vật chất, siêu bão Nocten.
Hay còn gọi là bão số 10 tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc ra Biển Đông.
Với sức gió mạnh nhất gần tâm bão mạnh tới cấp 11, cấp 12 và giật cấp 13, cấp 14.
Hiện tại công tác thu dọn và khắc phục hậu quả thiên tai đang được khẩn trương tiến hành.
Theo thông tin mới nhất, đã có 6 người thiệt mạng.
Và hơn 380.000 người phải sơ tán do siêu bão Nokta.
Ngoài ra, hơn 300 chuyến bay bị hoãn hoặc thay đổi lịch trình.
Nhiều chuyến phà phải ngừng hoạt động, khiến hơn 12 du khách trong dịp lễ Giáng sinh bị mắc kẹt.
Với sức gió lên đến 185 km một giờ, Nokten là siêu bão mạnh nhất từng đổ bộ vào Philippines.
Kể từ sau bão Haiyan năm hai nghìn mười.
Người dân bắt đầu trở về nhà và thu dọn bùn đất cũng như các đống đổ nát sau bão.
Hiện bão số 10 cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 480 km về phía đông đông nam.
Di chuyển theo hướng Tây Nam.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Nam, mỗi giờ đi được 15 km.
Do ảnh hưởng của bão, biển động rất mạnh, cấp rủi ro thiên tai cấp 3.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự tối của truyền hình Nhân dân.